Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Thời sự trưa của Truyền hình Nhân dân. Hôm nay thứ hai ngày 29 tháng 5, chương trình sẽ có những nội dung chính sau đây. Công điện của Thủ tướng Chính phủ về việc ngăn chặn khai thác hải sản trái phép ở vùng biển nước ngoài. Quốc hội thảo luận về dự án luật quản lý sử dụng tài sản của nhà nước sửa đổi. 7 triệu người.
hôm nay thứ hai ngày hai mươi chín tháng năm chương trình sẽ có những nội dung chính sau đây
Với luật doanh nghiệp năm 2014. Thực tế cho thấy, việc khai thác tài sản công chưa sử dụng hết công năng cũng như phát huy hết hiệu quả của nó, cần bảo đảm quản lý sử dụng đúng mục đích, không cho thuê hoặc kinh doanh sai mục đích, tránh mâu thuẫn với quy tắc sử dụng tài sản công.
Vì vậy, các đại biểu đề nghị cân nhắc vấn đề luật hóa các đơn vị công lập trực tiếp khai thác sử dụng tài sản công, vì việc sử dụng tài sản công liên quan đến vấn đề chịu trách nhiệm khai thác, thiết lập cơ chế quản lý chặt chẽ, hiệu quả để sử dụng tài sản công vào đúng mục đích.
Cũng như có các giải pháp rà soát, đánh giá thực trạng, phân loại các tài sản công là cần thiết, tránh lãng phí tài sản công của nhà nước trong mục đích sử dụng.
Theo dự kiến, vào chiều ngày 1 tháng 6, Quốc hội sẽ nghe báo cáo về việc tách nội dung bồi thường hỗ trợ tái định cư thành dự án thành phần để triển khai dự án Cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Theo dự kiến, chiều ngày 1 tháng 6, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Trương Quang Nghĩa thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ trình.
Về việc tách nội dung bồi thường, hỗ trợ tái định cư thành dự án thành phần để triển khai dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội Vũ Hồng Thanh trình báo cáo thẩm tra trước khi đại biểu Quốc hội thảo luận ở tổ về nội dung này.
Vào giữa tháng 3, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải tập hợp chuyên gia giỏi nhất đánh giá phương án thiết kế sân bay Long Thành trước khi trình Thủ tướng.
Theo Phó Thủ tướng, sân bay Long Thành là công trình quan trọng quốc gia, dự án đầu tư lớn từ nguồn vốn ngân sách, có ý nghĩa đặc biệt trong việc thể hiện giá trị văn hóa truyền thống, hình ảnh của Việt Nam.
Chiều qua tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã làm việc với các bộ, ngành, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng để nghe báo cáo việc tiếp thu kiến nghị của Hiệp hội Du lịch Đà Nẵng về bản quy hoạch tổng thể phát triển khu du lịch quốc gia Sơn Trà.
Theo báo cáo của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, bản quy hoạch tổng thể phát triển khu du lịch quốc gia Sơn Trà được bắt đầu xây dựng từ tháng 5 năm 2013 do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch chủ trì.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã phối hợp chặt chẽ với bộ trong quá trình xây dựng.
Bản quy hoạch này được phê duyệt ngày 9 tháng 11 năm 2016, được chính thức công bố ngày 15 tháng 2 năm 2017 và bản quy hoạch này chưa được triển khai trên thực tế.
Tại cuộc họp, đại diện bộ ngành và thành phố Đà Nẵng cùng tập trung phân tích về vị trí, vai trò, điều kiện tự nhiên cũng như sự cần thiết quy hoạch tổng thể phát triển khu du lịch quốc gia Sơn Trà theo hướng đảm bảo an ninh quốc phòng, bảo vệ môi trường và hài hòa các lợi ích kinh tế.
Phát biểu kết luận cuộc họp, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho biết, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có yêu cầu Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng báo cáo về các vấn đề liên quan đến quy hoạch tổng thể phát triển khu du lịch quốc gia Sơn Trà trước ngày 30 tháng 5 năm 2000.
Tinh thần của Thủ tướng và Chính phủ là cầu thị, lắng nghe, công khai minh bạch để nhân dân dư luận đánh giá đúng tình hình.
Phó Thủ tướng đồng ý với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch thời hạn 3 tháng để tổ chức các hội nghị làm việc, tiếp thu ý kiến các chuyên gia, nhà khoa học liên quan đến lĩnh vực bảo tồn, môi trường về quy hoạch tổng thể phát triển khu du lịch quốc gia Sơn Trà.
Trong thời gian này, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng chưa triển khai thực hiện bản quy hoạch này.
Theo một báo cáo của Financial Times, vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI vào khu vực châu Á-Thái Bình Dương năm 2016 đã tăng 8.
So với năm 2015. Trong đó, Việt Nam thuộc top 5 khu vực về thu hút FDI, xếp trên cả Singapore và Australia.
Theo báo cáo của FDI Intelligence thuộc Financial Times, vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài vào khu vực châu Á Thái Bình Dương năm 2016 đạt 348,5 tỷ đô la Mỹ, tăng 8% so với năm 2015.
Số dự án tăng 1% và số việc làm mới tăng thêm 6.
Với số vốn tăng.
Đạt khoảng 62,3 tỷ đô la Mỹ, Ấn Độ vẫn giữ vững vị trí số 1 trong thu hút FDI trong khu vực.
Trung Quốc đứng thứ hai với lượng vốn tăng 3% lên mức 59,1 tỷ đô la Mỹ, dù số dự án có giảm 10%.
Kazakhstan gây chú ý khi lần đầu tiên lọt vào top 10 do vốn ngoại đổ vào Kazakhstan tăng đột biến nhờ tập đoàn Chevron đầu tư 36,8 tỷ đô la Mỹ vào mở rộng khai thác dầu khí tại mỏ Tengiz của nước này.
Tiếp theo đó là Việt Nam đứng thứ tư về thu hút FDI với lượng vốn đạt là 36,6 tỷ đô la Mỹ trong năm 2015.
Số dự án FDI cũng tăng lên 18%, lên 265 trong năm này.
Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, tổng số vốn đầu tư nước ngoài đăng ký cấp mới, tăng thêm và góp vốn, mua cổ phần tại Việt Nam vào năm 2016 đạt 24,4 tỷ đô la Mỹ.
Vốn đầu tư đăng ký và tăng thêm có giảm hơn so với cùng kỳ năm 2015 do trong năm 2016 không có nhiều dự án quy mô lớn được cấp giấy chứng nhận đầu tư.

Trong năm nay, dịch vụ và chế tạo tiếp tục là hai lĩnh vực đóng góp lớn nhất cho tăng trưởng chung.
Lĩnh vực nông nghiệp cũng được dự báo sẽ hồi phục sau khi chịu tác động của hiện tượng Enino.